Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến góp ý dự thảo hướng dẫn việc kiện toàn mặt trận cấp huyện xã.
sau khi sắp xếp sắp nhật các đơn vị hành chính giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Tham dự hội nghị có lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tại 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đại diện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các tỉnh, thành phố đã cùng thảo luận.
Chia sẻ những thuận lợi, khó khăn vướng mắc của các địa phương, từ đó có những kiến nghị cụ thể với Trung ương.
Để thực hiện hiệu quả việc kiện toàn Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cấp huyện, cấp xã sau khi sắp xếp, sáp nhập các đơn vị hành chính giai đoạn
Nhiều địa phương chia sẻ, hiện nay đối với các khu dân cư sáp nhập, để chọn ra người đứng đầu và trưởng ban công tác mặt trận ở khu dân cư.
Ở nhiều nơi còn gặp khó khăn, việc sáp nhập các địa phương trên địa bàn rộng hơn, có số lượng quản lý rộng hơn.
Nhiệm vụ tăng lên nhưng phụ cấp chức vụ chưa đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngoài ra, không nên quy định số lượng đứng đầu cần phải sáp nhập mà sẽ dựa vào từng khu vực địa bàn của từng địa phương.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Hữu Dũng đề nghị Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các tỉnh, thành phố.
Căn cứ hướng dẫn để thực hiện quy trình lựa chọn, đánh giá, giới thiệu nhân sự để hiệp thương.
Cử giữ các chức vụ quan trọng trong Ban Thường vụ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam của đơn vị hành chính mới.
Đồng thời lưu ý Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cấp tỉnh phối hợp cùng cấp ủy cấp huyện.
Xem xét bố trí công việc phù hợp, giải quyết chế độ chính sách đối với những đồng chí trong diện dôi dư do việc sáp nhập.
Và những đồng chí có nguyện vọng nghỉ chế độ trước tuổi theo quy định của Chính phủ.
Nghị quyết của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh và các quy định hiện hành.